Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ hình sự và củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng gồm Phạm Kim Thành và vợ là Văn Ngọc Thảo Nguyên cùng với 6 đối tượng khác về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo điều tra, hai vợ chồng Thành và Nguyên cùng làm đại lý cấp 1 để mua bán lô đề.
Thành sử dụng mạng xã hội kết nối với các con bạc trên địa bàn thành phố Thuận An thực hiện mua bán lô đề với số tiền giao dịch từ 30 đến 50 triệu đồng một ngày.
Tính từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, cả hai đã mua bán lô đề với các con bạc với lượng tiền thắng thua là hơn 5,6 tỷ đồng.
Ngày 27 tháng 1 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an tiến hành khởi tố vụ án nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay.
Đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam cùng về tội nhận hối lộ.
Theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự và lệnh khám xét đối với bốn.
các quy định khởi tố bị can lãnh bắt bị can để tạm giam cùng với tội nhận hối lộ
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bốn bị can theo lý lịch và tội danh đã viện dẫn nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên quan biết, chủ động liên hệ làm việc.
Thưa quý vị, để góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc gia trên địa bàn tỉnh trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa ngăn chặn, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí vật liệu nổ trên địa bàn.
Với hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Âu Văn Bắc, sinh năm 1990.
Trú tại thôn Sơn Thượng, xã Mai Sơn, huyện Lục Yên, đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Tăng vật thu giữ gồm 4 khẩu súng, 39 viên đạn các loại, 31 cát tút đạn, hai báng súng bằng gỗ, ba bằng đạn.
Đây là đối tượng thường xuyên kích động nhân dân khiếu kiện đông người, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, tại khu vực thôn Đồng Tâm, xã Mỹ Gia, huyện Yên Bình, tổ công tác phòng an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Bắt quả tang đối tượng Bùi Minh Đức, sinh năm 1969, trú tại tổ 11, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Về hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ, thu giữ tại chỗ 294 kg thuốc nổ và 400 kíp nổ.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái bắt giữ đối tượng Lăng Đức Hân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Ngọc Tâm cùng 7 đồng phạm về các tội vận chuyển.
Sử dụng trái phép vật liệu nổ và vi phạm quy định về khai thác tài nguyên. Ngay từ đầu năm, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch phân công nhiệm vụ cho từng lãnh đạo cán.
Bộ chiến sĩ trong đơn vị phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình, đấu tranh với các đối tượng liên quan đến vũ khí vật liệu nổ. Trong đó thì chúng
giám đốc công ty trách nhiệm hạn thương mại ngọc tâm cùng bảy đồng phạm về các tội vận chuyển sử dụng trái phép vật liệu nổ và vi phạm quy định về khai thác tài nguyên

Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân trên địa bàn xã Thanh Mỹ, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp vừa xảy ra vụ mất trộm mai vàng, công an huyện Tháp 10 đã nhanh chóng vào cuộc và xác minh được đối tượng gây án.
Ngay lập tức thì ba đối tượng là Võ Tấn Đạt, Nguyễn Thanh Sơn và Nguyễn Thanh Phong cùng chú tại huyện Tháp 10 được mời về cơ quan công an để làm việc.
Tại đây, ba đối tượng thừa nhận do biết anh Võ Trường An vừa mua mai vàng của người dân trên địa bàn xã nhưng chưa vận chuyển về được nên cả ba lợi dụng đêm khuya không có người trông coi tài sản đã lấy trộm ba cây mai vàng để bán lấy tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Công an huyện Tháp 10 đã thu giữ được 3 cây mai vàng bị trộm trả lại cho bị hại.
Tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy đá, Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa bị công an huyện.
Ninh Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, Công an huyện Ninh Giang tiến hành kiểm tra Bùi Đức Nam khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật, chú tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh và một túi ni lông bên trong đựng các hạt tinh thể màu trắng.
Nam khai nhận đó là heroin và ma túy đá.
Cận Tết Nguyên đán, nhu cầu sử dụng xe khách của người dân thường tăng cao.
Tuy nhiên, do dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp nên lượng người đi xe đang có xu hướng giảm, hành khách ít, số lượng xe lại nhiều, dẫn tới hiện tượng tranh giành khách của nhau, thậm chí xung đột giữa các nhà xe.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã điều tra làm rõ một vụ cố ý gây thương tích vì tranh giành khách giữa hai nhà xe, tạm giam 8 đối tượng.
Nguyễn Văn Toàn và Nguyễn Văn Định là chủ xe khách Mỹ An chạy tuyến Giao Thiện, Giao Thủy, bến xe nước ngầm Hà Nội.
Do tranh giành khách, xe khách Mỹ An có mâu thuẫn với xe khách Ngọc Sơn chạy tuyến Quất Lâm Giao Thủy, Thanh Sơn Phú Thọ.
Chủ xe khách Mỹ Anh đã liên lạc với Nguyễn Yến Thanh, chú tại Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, đặt vấn đề thuê người đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn với giá 16 triệu đồng.
Hôm nay có mặt ở đây là do.
Bọn em có đánh nhau với nhà xe Ngọc Sơn.
Em thấy hành động của em là sai trái bởi vì em không hiểu rõ về pháp luật.
Thì bảo về là đánh dằn mặt thôi, dàn xếp để cho đỡ tranh đốt thôi.
Nhưng mà đây là sự việc đến khi em bị bắt thì em mới biết là ông biết chém.
Nguyễn Yến Thanh đã thuê một số nam thanh niên người Nam Định hiện đang sinh sống tại Hà Nội lên kế hoạch đánh dằn mặt chủ xe, phụ xe khách Ngọc Sơn.
Ngày 2 tháng 1 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, các đối tượng bắt taxi về Nam Định, đón xe khách Ngọc Sơn tại khu vực cầu Lạc Quần, thị trấn Xuân Trường.
Khi xe khách Ngọc Sơn dừng xe đón khách, nhóm đối tượng đã xông đến, dùng tay chân đánh chủ xe và phụ xe.
Trong lúc ẩu đả, một đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho phụ xe khách Ngọc Sơn.
Trước khi tháo chạy, các đối tượng còn bẻ lấy đi một camera hành trình của xe khách Ngọc Sơn nhằm phi tăng vật chứng.
Thông qua công tác trinh sát địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã triển khai 3 tổ công tác khẩn trương xác minh điều tra, làm rõ danh tính nhóm đối tượng gây án.
Đến nay thì đội 2 cũng đã tiến hành triệu tập được 8 đối tượng liên quan đến vụ gây thương tích và hủy hoại tài sản trên. Thì là 8 đối tượng trên thì là do hai đối tượng là Định và Toàn là chủ xe của nhà xe Mỹ Anh thuê các đối tượng, người từ Hà Nội, cũng như là trên các cái địa bàn huyện Giao Thủy mà đang làm ăn sinh sống tại Hà Nội về để cố gây thương tích và hủy hoại tài sản cho nhà xe. Tại cơ quan công an thì các đối tượng và nhà xe cũng đã khai báo thành khẩn.
Ngày 21 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã tạm giam 8 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gồm hai chủ xe, hai phụ xe khách Mỹ Anh và nhóm 4 đối tượng đã đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn.
Khám nhà các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một dao, một vali gạch và một số vật chứng có liên quan. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định điều tra làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ qua mạng internet liên tỉnh vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá, hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Đó là Lê Văn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn, trú tại thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 10 năm hai nghìn.
Tuấn rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá 600 triệu đồng.
Từ tài khoản này, hai đối tượng chia nhỏ làm 7 tài khoản khác rồi giao cho các con bạc tổ chức ăn thua.
Chỉ hơn 2 tháng, hai đối tượng này đã tổ chức cá độ ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, Văn còn tham gia cá độ ở một tài khoản khác với tổng số tiền là 3,2 tỷ đồng.
Khi đang lẩn trốn lệnh truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Mạnh Huy trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã bị công an phường Trần Quang Diệu.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phát hiện bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, Phạm Mạnh Huy là nghi can thực hiện nhiều vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cách đây một năm.
Trước Tết Tân Sửu 2021, Phạm Mạnh Huy chào hàng bán bánh kẹo Tết cho một số tiệm tạp hóa.
Ở thành phố Quảng Ngãi với số tiền hàng chục triệu đồng.
Sau khi khách hàng chuyển tiền vào tài khoản của Huy, đối tượng này không giao hàng như cam kết.
Mà bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân vào ngày hôm qua, lực lượng công an tỉnh Tiền Giang.
Đã tiến hành bắt quả tàng 22 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Địa điểm tổ chức là phần đất của Nguyễn Ngọc Cần tại xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành.
tại hiện trường lực lượng công an tỉnh tiền giang đã tiến hành bắt quả tàng hai mươi hai đối tượng
Hàng chục cặp cửa sắt, trên 150 triệu đồng, 15 điện thoại di động.
Xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua điều tra bước đầu, các đối tượng khai nhận tụ điểm đá gà trên do Nguyễn Ngọc Cần đứng ra tổ chức.
Tiền cược cho mỗi trận từ 5 đến 10 triệu đồng.
Ngoài ra, cần cử một đối tượng canh đường cảnh giới từ xa để tránh bị lực lượng công an phát hiện.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
Cụ thể vào sáng ngày 24 tháng 1 tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp.
Với khối lượng 186 kg. Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ.
Mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Mặc dù đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra từ việc sử dụng và tự chế pháo nổ.
Tuy nhiên, tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về pháo vẫn có xu hướng gia tăng.
Đáng báo động là tình trạng thanh thiếu niên, học sinh thực hiện những hành vi sử dụng, mua bán pháo tự chế.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa trực tiếp đến an toàn tính mạng và tình hình trật tự xã hội.
Ghi nhận sau đây được thực hiện tại tỉnh Hà Tĩnh.
Trong những ngày đầu ra quân, công an xã Kỳ Giang, huyện Kỳ Anh phát hiện hai em học sinh đang mang theo một bao tải.
Kiểm tra bên trong, lực lượng chức năng phát hiện có 14 quả pháo nổ tự chế có tổng khối lượng 3,06 kg.
Công an xã Thanh Bình Thịnh, huyện Đức Thọ trong quá trình tuần tra cũng phát hiện 6 đối tượng có hành vi sử dụng pháo nổ trái phép.
Trong đó cả 6 đối tượng đều trú tại xã Thanh Bình Thịnh và đang là học sinh từ lớp 6 đến lớp 9 của các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Cũng trong thời gian này, Công an xã Thạch Châu, Công an xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà đã liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng trong độ tuổi học sinh thực hiện hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Thực trạng trên đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về mối nguy cơ tiềm ẩn nhiều vấn đề ảnh hưởng tới an ninh trật tự trên địa bàn liên quan đến pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Qua đấu tranh.
Các đối tượng có trình bày là đã lên mạng và đặt mua của các đối tượng khác những loài pháo tự chế với số lượng và giá cả là khá rẻ.
Sau khi mua về mục đích là để tàng trữ và sử dụng phục vụ cho việc nổ trong Tết Nguyên đán thì công an xã Độ đã lập hồ sơ xử lý, đồng thời thì bàn giao nhà các cái đối tượng là học sinh vi phạm cho gia đình và nhà trường để quản lý giáo dục.
Mặc dù nhận thức được hậu quả của việc sử dụng và chế tạo pháo, tuy nhiên do ham vui.
Nên các em học sinh đã tự lên mạng tìm các video hướng dẫn chế thuốc nổ rồi tự nghiên cứu làm theo.
Các em mua các hóa chất chế tạo pháo như lưu huỳnh, kali clorat trên một số trang thương mại điện tử, Facebook, Zalo và đưa về nhà riêng để thực hiện các bước tự chế thành pháo nổ để sử dụng hoặc bán lại cho người khác để kiếm lời.
Trong thời gian cận kề Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, để ngăn chặn tình trạng tội phạm và các vi phạm pháp luật liên quan đến pháo.
Nhất là tình trạng các em học sinh tự chế tạo pháo nổ, lực lượng công an Hà Tĩnh đã mở đợt cao điểm ra quân đấu tranh với tội phạm và các hành vi vi phạm liên quan đến pháo. Đặc.
trong thời gian cận kể tết nguyên đán nhâm dầm hai nghìn hai mươi hai để ngăn chặn tình trạng tội phạm và các hành vi vi phạm liên quan đến pháo

Để ngăn chặn và đấu tranh triệt để với tình trạng sử dụng pháo, nhất là đối với các em học sinh, cần có sự vào cuộc của các đoàn thể, tổ chức và toàn xã hội, sự phối hợp của các trường học và các bậc phụ huynh.
Trong việc làm tốt công tác quản lý, giáo dục con em chấp hành nghiêm các quy định pháp luật liên quan về pháo, cùng nhau chung tay nói không với pháo.
Thưa quý vị, thời điểm giáp Tết Nguyên đán, nhu cầu vay tiền của người dân tăng cao. Lợi dụng điều này, các đối tượng cho vay tín dụng đen cũng tăng cường mời gọi cho vay tiền.
Thu hồi lãi xiết nợ gây mất an ninh trật tự tại các địa phương. Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tăng cường tuyên truyền phổ biến các loại phương thức thủ đoạn cho người dân.
Nhằm nâng cao cảnh giác, tỉnh táo, tránh sập bẫy tín dụng đen.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự tại tỉnh Cao Bằng.
Những buổi tuyên truyền và phát tờ rơi về phương thức thủ đoạn của hoạt động cho vay lãi nặng như thế này được lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng thường xuyên thực hiện.
Đặc biệt là vào thời điểm cận Tết. Vừa nâng cao nhận thức của người dân về hoạt động tín dụng đen, đây cũng là lúc để lực lượng công an có thể tìm hiểu, nắm thông tin tình hình địa bàn. Mình nói thẳng ra là mình không có nhu cầu để mình vay những cái đấy. Đấy, không có nhu cầu mình vay thì mình cảnh giác, có gì thì ví dụ người nhà mình chẳng hạn, thì những người mà không hiểu biết thì mình sẽ tuyên truyền, mình sẽ hướng dẫn họ đấy. Thì cũng có nhiều cái trường hợp ví dụ như người ta nhắn tin cho mình ý, là vay không cần thế chấp này nọ ấy. Thế nhưng
Mình nghĩ là nếu mà vay tiền một khoản tiền lớn mà không thế chấp thì nó là một vấn đề nó cần phải cảnh giác rồi, đúng không?
Khi mà được tuyên truyền như thế thì nó sẽ cho những người dân, những người kinh doanh người ta sẽ phải cảnh giác hơn.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Đức Thuận trong đường dây cho vay lãi nặng mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng đang thụ lý.
Dịch Covid-19 gây ảnh hưởng đến kinh tế, nhiều người gặp khó khăn về tài chính, Thuận đã cho vay dưới hình thức cầm đồ.
Chỉ cần người dân nhẹ dạ cả tin vay tiền là đã sập bẫy của đối tượng với mức lãi suất cao.
Cách thức vay thì là khách đến nhà vay thì là phần đa là khách phải có đồ mới làm, không cho vay tín gì hết.
Còn lãi suất thì là tùy theo khách vay trả nhanh hay là trả chậm.
Đến ngày chưa đóng lãi thì là khách phải chủ động, tự chủ động là gọi điện cho mình.
Trong những năm qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến.
Tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan công an, các đối tượng thường cho vay với mức từ 109% trên năm đến 365% trên năm.
Gấp từ 5 đến 18 lần lãi suất được phép mà Bộ Luật Dân sự quy định.
Từ năm 2021 đến nay, đơn vị đã điều tra đề nghị truy tố 10 vụ án với 13 bị can, xử lý hành chính nhiều đối tượng.
Các đối tượng cho các khách vay có lập hợp đồng.
Tuy nhiên thì cũng không ghi mức lãi suất và hợp đồng thì thường ghi những thông tin thiếu chính xác nhằm đối phó, che giấu các hành vi vi phạm.
Ngoài ra là các đối tượng cũng thường xuyên lên đăng những thông tin lên mạng xã hội như là Zalo, Facebook.
Để đòi tiền các khách vay, khủng bố về tinh thần.
Các khách vay khi các khách không trả được tiền.
Công an tỉnh Cao Bằng khuyến cáo người dân cần tỉnh táo để không vướng vào bẫy tín dụng đen.
Đặc biệt khi phát hiện có người tham gia hoạt động tín dụng đen.
Cần tố giác với lực lượng công an theo số điện thoại đường dây nóng trên màn hình.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng để điều tra xử lý theo quy định.